Trước tình hình dịch COVID-19 còn có diễn biến phức tạp, đến Chủ nhật ngày 15 tháng.
Tp hcm sẽ công bố kế hoạch chính thức theo hướng tiếp tục thực hiện giãn cách xã hội theo chỉ thị 16.
Theo đó, tp hcm đặt ra mục tiêu đến ngày 15 tháng 9 sẽ kiểm soát được tình hình dịch bệnh với các tiêu chí cụ thể.
Theo tinh thần chỉ đạo của chính phủ, thành phố đang khẩn trương xây dựng kế hoạch thực hiện kiểm soát dịch bệnh.
Được biết dù các ca bệnh tại tp hcm đang đi ngang và có xu hướng giảm nhưng chưa bền vững.
Trong mười ngày trở lại đây, số trường hợp F được ghi nhận mỗi ngày đều ở mức 3 ca mỗi ngày.
Và được dự đoán là tiếp tục ở mức đó sau ngày 15 tháng 8.